Và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với chương trình sự kiện chính trị tuần từ ngày 3 tháng 7 tới ngày 9 tháng 7 năm 2017 của truyền hình Nhân dân. Trước tiên.
Hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thăm và làm việc tại Bắc Kạn.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc thăm chính thức Cộng hòa Liên bang Đức.
Và tham dự hội nghị cấp cao.

Chủ tịch Quốc hội Lào thăm Việt Nam.
Chiều ngày 6 tháng 7.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm và làm việc với cán bộ chủ chốt tỉnh Bắc Kạn.
Về thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, công tác đối ngoại, công tác xây dựng Đảng trong thời gian qua.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Văn Du, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Kạn.
Đã báo cáo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về tình hình thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng, tình hình kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng, công tác xây dựng Đảng trong thời gian qua.
Tuy còn là một tỉnh nghèo, thu ngân sách hàng năm còn thấp, nhưng trong những năm qua.
Đảng bộ tỉnh Bắc Kạn đã đoàn kết, nêu cao quyết tâm chính trị, nỗ lực thực hiện.
Và đã đạt được một số kết quả quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Góp phần nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Cũng trong chuyến thăm và làm việc tại Bắc Kạn, chiều cùng ngày.
Trước thềm kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đi thăm và tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Nguyễn Thị Bé và Bùi Thị Thu.
Cùng các gia đình chính sách có công với cách mạng ở thành phố Bắc Kạn.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn.
Công trình được đầu tư xây dựng từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ với quy mô 500 giường.
Đưa vào sử dụng từ tháng 12 năm 2016.
Sáng ngày 7 tháng 7, trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc.
Tại tỉnh Bắc Kạn, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm xã Sĩ Bình, huyện Bạch Thông.
Xã Sĩ Bình là một xã vùng cao, cách trung tâm thành phố Bắc Kạn khoảng 20 km.
Toàn xã có gần 1.800 nhân khẩu, chủ yếu là người dân tộc Tày, Nùng và Dao.
Trao đổi với bà con các dân tộc trong xã, Tổng Bí thư mong muốn bà con tiếp tục đoàn kết.
Có ý chí vươn lên mạnh mẽ, phát huy tiềm năng thế mạnh để không ngừng phát triển vươn lên.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư đã đến viếng nghĩa trang liệt sĩ Phủ Thông, huyện Bạch Thông.
Thăm và tặng quà một số hộ dân tộc thiểu số có điều kiện khó khăn tại xã Sĩ Bình, huyện Bạch Thông.
Sáng ngày 6 tháng 7, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương đã đến thắp hương.
Tại nhà tưởng niệm Đại tướng Nguyễn Chí Thanh, nhân 50 năm ngày mất của Đại tướng.
6 tháng 7 năm 1967, mùng 6 tháng 7 năm 2017.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thắp hương trước anh linh Đại tướng Nguyễn Chí Thanh.
Và tham quan các gian trưng bày hình ảnh, tư liệu, hiện vật về cuộc đời sự nghiệp của đại tướng.
Thành kính tưởng nhớ người chiến sĩ cách mạng kiên trung, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhà chính trị quân sự lỗi lạc của Đảng, quân đội, người con ưu tú của dân tộc Việt Nam.
Nói chuyện thân mật với các thành viên trong gia đình Đại tướng Nguyễn Chí Thanh.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mong muốn các thế hệ con cháu của đại tướng sẽ tiếp bước cha ông.
Không ngừng nỗ lực phấn đấu trong học tập, công tác, phát huy truyền thống tốt đẹp của gia đình.
Có nhiều đóng góp trong sự nghiệp chung của đất nước, nhân dân và quân đội ta.
Nhận lời mời của Đảng, Nhà nước và Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước và Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Do Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu dẫn đầu thăm.
Và dự các hoạt động chào mừng kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào tại tỉnh Sơn La, Việt Nam.
Từ ngày ba đến ngày tám tháng 7 năm hai nghìn mười chín.
Sáng ngày 8 tháng 7 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Pani Yathotu.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội Lào.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu bày tỏ vui mừng cùng với những thành.
Quan trọng của mỗi đảng, mỗi nước, mối quan hệ đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Góp phần quan trọng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của mỗi nước.
Hai bên khẳng định cùng nhau gìn giữ, vun đắp, phát huy và truyền tiếp cho các thế hệ mai sau.
Về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
chủ tịch quốc hội lào
Tháng 7 tại thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã diễn ra lễ trao tặng huân chương của Chủ tịch nước.
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho các đồng chí lãnh đạo của 16 tỉnh gồm các tỉnh phía Bắc.
Và các tỉnh có chung đường biên giới với Việt Nam của nước bạn Lào.
Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu tham dự buổi lễ.
Tại buổi lễ, thay mặt Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhì cho đại diện 11 cá nhân.
Trao tặng huân chương độc lập hạng ba cho đại diện 74 cá nhân và trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho đại diện 3 cá nhân thuộc nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tối cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu đã tham dự lễ khai mạc.
Ngày hội giao lưu văn hóa thể thao và du lịch vùng biên giới Việt Nam Lào lần thứ hai năm 2017 tại thành phố Sơn La.
đây là hoạt động quan trọng tiếp theo mở đầu chuỗi các sự kiện chào mừng năm đoàn kết hữu nghị việt nam lào hai nghìn hai mươi
thiết thực kỷ niệm năm mươi năm năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao một nghìn chín trăm sáu mươi hai hai nghìn mười bảy
1962 2017, kỷ niệm 40 năm ký kết Hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Sáng ngày 6 tháng 7 tại tỉnh Sơn La, Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Đã tham dự buổi lễ.
Khánh thành khu di tích lịch sử cách mạng Việt Nam Lào tại bản Lao Khô, xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu.
Đây là hoạt động điểm nhấn quan trọng nhất trong chuỗi các sự kiện chào mừng năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2019.
Khu di tích có diện tích 3,5 ha với mức đầu tư gần 54 tỷ đồng.
Được khánh thành sau 5 năm khởi công xây dựng và tôn tạo kể từ dịp hai nước kỷ niệm 50 năm thiết lập ngoại giao.
Sáng ngày 7 tháng 7 tại Mộc Châu, Sơn La, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu tới thăm, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại khu di tích lịch sử lưu niệm Trung đoàn 52 Tây Tiến.
Sau lễ dâng hương, tưởng niệm và tham quan khu di tích.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu đã cùng ghi sổ lưu niệm tại khu di tích.
Sáng ngày 5 tháng 7 theo giờ địa phương, chuyên cơ chở Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới sân bay Frankfurt.
Hansen bắt đầu chuyến thăm chính thức làm việc tại Cộng hòa Liên bang Đức.
Và tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 theo lời mời của Thủ tướng Cộng hòa Liên bang Đức Angela Merkel.
Ngay sau khi đến thành phố Frankfurt, bang Hessen, Cộng hòa Liên bang Đức.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới thăm cán bộ nhân viên Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại thành phố Frankfurt.
Chiều cùng ngày, Thủ tướng đã có cuộc làm việc với Chủ tịch Hội đồng Liên bang Đức.
Kiêm thủ hiến bang Rheinland-Pfalz, bà Malu Dreyer và phó thủ hiến.
Bộ trưởng Kinh tế, Giao thông và Nông nghiệp bang Rheinland-Pfalz, ông Volker Wissing.
Tối 6 tháng 7 theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Đức Angela Merkel.
Tại cuộc hội đàm, hai bên nhất trí tiếp tục duy trì các cơ chế hợp tác hiệu quả.
Nhất trí duy trì thường xuyên trao đổi đoàn các cấp, đặc biệt là cấp cao.
Và ủng hộ lẫn nhau tại các tổ chức và diễn đàn đa phương.
Phía Đức cam kết tiếp tục ủng hộ Việt Nam phát triển quan hệ với EU.
Cũng như thúc đẩy sớm ký kết hiệp định thương mại tự do giữa Việt Nam và EU.
Hai bên hài lòng nhận thấy với kim ngạch hai chiều trong một vài năm trở lại đây ổn định.
Ở mức xấp xỉ 9 tỷ USD, Đức hiện là nhà đầu tư lớn thứ năm của Việt Nam trong EU.
với tổng số vốn đăng ký đạt 1,4 tỷ USD.
Hai thủ tướng hài lòng về kết quả tích cực của Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam Đức.
Được tổ chức nhân chuyến thăm của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc với 28 thỏa thuận được ký kết.
Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 7, theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội kiến.
Với Tổng thống Cộng hòa Liên bang Đức Frank Walter Steinmeier tại phủ Tổng thống.
Tại cuộc hội kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam.
Coi Đức là đối tác tin cậy, quan trọng hàng đầu ở châu Âu.
Và mong muốn làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Tổng thống Cộng hòa Liên bang Đức Frank Walter Steinmeier khẳng định.
Đức luôn coi trọng củng cố phát triển quan hệ hữu nghị và hợp tác với Việt Nam.
một đối tác có vị thế ngày càng quan trọng tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Hai nhà lãnh đạo vui mừng trước hợp tác hiệu quả giữa hai nước trong các lĩnh vực giáo dục đào tạo.
Lao động dạy nghề và khoa học công nghệ, nhất trí tiếp tục nỗ lực đưa trường Đại học Việt Đức.
Sớm trở thành cơ sở đào tạo và nghiên cứu hàng đầu tại Việt Nam và khu vực. Chiều ngày 7 tháng 7 theo giờ địa phương, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam bắt đầu tham dự.
Hoạt động của hội nghị thượng đỉnh G20 tại thành phố Hamburg, Đức. Với chủ đề Định hình một thế giới kết nối, hội nghị thượng đỉnh G20 đã thảo luận nhiều vấn đề quan trọng của kinh tế toàn cầu như tăng trưởng, thương mại, đầu tư, tài chính quốc tế, phát triển bền vững, biến đổi khí hậu, năng lượng, số hóa.
Đây là lần thứ hai Việt Nam được mời tham dự hội nghị thượng đỉnh và các hội nghị liên quan của G20.
Năm 2010, Việt Nam đã tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 tại Canada và Hàn Quốc trên cương vị Chủ tịch ASEAN.
Năm 2017, Việt Nam đã tích cực tham gia thảo luận tại hầu hết các hội nghị quan trọng của G20.
Đóng góp nhiều ý kiến có trách nhiệm trong quá trình xây dựng tuyên bố chung và các văn kiện của G20.
Chiều ngày 6 tháng 7 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Tổng thư ký Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế Interpol.
Jürgen Stock đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Vui mừng trước những kết quả hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với tổ chức Interpol trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Và đánh giá cao sự ủng hộ, hỗ trợ nhiều mặt, có hiệu quả của Ban Tổng thư ký Interpol đã dành cho lực lượng công an Việt Nam trong những năm qua.
Chủ tịch nước mong muốn ban lãnh đạo thường trực và ban tổng thư ký Interpol.
Tiếp tục dành sự quan tâm và hỗ trợ hơn nữa cho lực lượng công an Việt Nam.
Về quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Interpol, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đề nghị Interpol ưu tiên hợp tác đào tạo.
Bồi dưỡng năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật của Bộ Công an Việt Nam.
Tạo điều kiện để cán bộ của Bộ Công an Việt Nam làm việc tại Ban Tổng thư ký Interpol.
Sáng ngày 7 tháng 7, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cùng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 Thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp xúc cử tri các quận 1, 3 và 4.
Tại buổi tiếp xúc, các cử tri bày tỏ sự phấn khởi trước thành công của kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Quốc hội đã thảo luận, xem xét, giải quyết nhiều vấn đề của đất nước thông qua nhiều luật.
Nghị quyết quan trọng cũng như chất vấn những vấn đề sát với kiến nghị của cử tri.
Thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ và đồng tình với nhiều ý kiến của cử tri.
Kết quả đạt được trong công tác phòng chống tham nhũng, lãng phí đã đạt được những kết quả nhất định.
Nhưng chưa đáp ứng được sự mong mỏi, yêu cầu đề ra và cần tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng ghi nhận, đánh giá cao các kiến nghị của cử tri về vấn đề tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Quản lý trật tự đô thị, bình xét gia đình văn hóa, quản lý giá thuốc.
Các ý kiến sẽ được tiếp thu, truyền tải đầy đủ đến các cơ quan chức năng để nghiên cứu.
Giải quyết hợp lý, góp phần nâng cao chất lượng sống cho người dân.
Ngày 3 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 6.
Đánh giá tình hình kinh tế xã hội đất nước 6 tháng đầu năm và bàn thảo các giải pháp.
Nhằm hoàn thành các chỉ tiêu nhiệm vụ kinh tế xã hội cả năm 2017.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá 6 tháng đầu năm 2017 là thời gian thiên thời.
Địa lợi nhân hòa của đất nước, nhất là về thời tiết.
Doanh nghiệp người dân phấn khởi làm ăn, khởi nghiệp.
Xu hướng kinh doanh tốt hơn, nhìn nhận về những tồn tại cần khắc phục, Thủ tướng chỉ rõ trong 6 tháng đầu năm.
Mặc dù đã đưa ra nhiều cơ chế, nhiều giải pháp chính sách đồng bộ, đầy đủ nhưng việc triển khai còn thiếu lửa.
Không quyết liệt trong một bộ phận công chức, cơ quan địa phương tổ chức thực hiện còn cầm chừng, không tâm huyết, kém hiệu quả.
Trên tinh thần đó, Thủ tướng đề nghị các thành viên chính phủ, địa phương tập trung đề xuất giải pháp cụ thể.
Để bảo đảm tăng trưởng từng ngành, từng lĩnh vực của nền kinh tế.
Trong tuần vừa qua đã diễn ra sự kiện Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc thăm chính thức Cộng hòa Liên bang Đức.
Và tham dự hội nghị cấp cao G20. Nhà báo Chu Hồng Thắng, báo Nhân dân đã có cuộc trao đổi về sự kiện này.
Trong cái chuyến thăm Đức của Thủ tướng lần này có hai nội dung chính.
Một là tham dự hội nghị cấp cao G20 và thứ hai là thăm làm việc tại Đức.
Như chúng ta đã thấy các cái sự kiện đã diễn ra, chúng ta thấy là ngoài các cái sự kiện quan trọng như là các cuộc hội đàm.
Hội kiến giữa Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc với lại các nhà lãnh đạo Đức.
Thì Thủ tướng ta còn có một loạt các cái cuộc gặp với giới chức địa phương, các nhà lãnh đạo các bang.
Cũng như là lãnh đạo doanh nghiệp của Đức cho thấy mở ra những cơ hội hợp tác mới không chỉ giữa cấp cao.
Mà còn mở ra các cơ hội hợp tác giữa các cái địa phương, các cái bang cũng như là doanh nghiệp của Đức với lại Việt Nam.
Đóng góp để tiếp tục thúc đẩy cái quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Đức tiếp tục phát triển.
Việc Việt Nam được nước chủ nhà Đức chủ động mời tham dự, rồi tham gia đầy đủ các cái sự kiện, các cái chuỗi hoạt động của hội nghị.
Cũng như là thảo luận các cái vấn đề ưu tiên của G20 cũng như là APEC có thể phối hợp cùng thực hiện trong năm 2017 này.
Thì có thể nói sự kiện đó cho thấy là bạn bè quốc tế đánh giá rất là tích cực về vai trò cũng như là cái sự đóng góp của Việt Nam.
Trong các cái tiến trình quốc tế cũng như là các cái vấn đề toàn cầu.
Một khía cạnh khác chúng ta có thể thấy cái ý nghĩa của cái chuyến tham dự hội nghị G20 của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lần này.
Chúng ta có thể nhìn lại cái bối cảnh hiện nay Việt Nam đang có quan hệ đối tác chiến lược với 10 nước thành viên G20.
Và có quan hệ đối tác toàn diện với hai nước thành viên G20. Như vậy chúng ta có quan hệ về mặt đối tác thân cận.
Với hơn một nửa trong số 20 thành viên của G20 này.
Như vậy thì có thể nói chuyến tham dự hội nghị G20 của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Là một cái dịp hết sức là thuận lợi để Việt Nam có thể thúc đẩy, củng cố cái quan hệ, mở rộng các hợp tác giữa Việt Nam.
Với các nước thành viên G20, trong đó có Đức, nước chủ nhà của hội nghị cấp cao G20 2017 lần này.
Đến đây, chương trình sự kiện chính trị tuần của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.